Ngày hôm qua 23 tháng 7 tại trụ sở Bộ Quốc phòng Vương quốc Campuchia ở thủ đô Phnom Penh, Phó Thủ tướng Bộ trưởng Quốc phòng Vương quốc Campuchia Đại tướng Tia Banh đã tiếp đoàn đại biểu quân sự cấp cao nước ta do đồng chí Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh, Ủy viên Trung ương Đảng, Ủy viên Thường vụ Quân ủy Trung ương, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng làm trưởng đoàn.
Tại cuộc tiếp, Thượng tướng Nguyễn Chí Vịnh đã báo cáo kết quả đối thoại chính sách quốc phòng cấp Thứ trưởng Việt Nam Campuchia diễn ra trước đó.
Thượng tướng đề nghị Bộ Quốc phòng Campuchia và cá nhân Bộ trưởng tiếp tục quan tâm chỉ đạo các cơ quan, đơn vị quân đội triển khai hiệu quả các nội dung nghị định thư, kế hoạch hợp tác hàng năm và các thỏa thuận giữa lãnh đạo cấp cao và Bộ Quốc phòng hai nước.
Trước đó, tại trụ sở Bộ Quốc phòng Vương quốc Campuchia đã diễn ra đối thoại chính sách quốc phòng Việt Nam Campuchia lần thứ tư.